Khi các trường hợp COVID-19 tiếp tục gia tăng trong bối cảnh sự lây lan của biến thể Omicron.
Các chuyên gia đang khuyến khích người dân tiêm tăng cường vaccine phòng COVID-19.
Vậy mất bao lâu để mũi tăng cường này có hiệu quả?
Cho đến nay, không thể biết chính xác thời điểm tăng cường vaccine phòng COVID-19 có hiệu lực hoàn toàn.
Các chuyên gia cho hay không chắc chắn bạn sẽ được bảo vệ thêm ngày sau khi tiêm liều tăng cường.
Bởi thông thường cần mất vài ngày hoặc vài tuần để các tế bào nhớ tạo ra nhiều kháng thể hơn.
Tuy nhiên, có thể giữa tuần đầu tiên và tuần thứ hai.
Cơ thể bắt đầu có sự gia tăng đáng kể khả năng bảo vệ của mũi tiêm tăng cường.
Tiến sĩ Amesh A. Adalja, Trung tâm An ninh Y tế John Hopkins, đồng ý rằng hầu hết mọi người.
Sẽ có một tác động tích cực từ mũi tiêm tăng cường trong vòng một tuần.
Nhưng hiệu quả đầy đủ sẽ xuất hiện sau 2 tuần.
Theo dõi những người tham gia thử nghiệm vaccine Pfizer trong 100 ngày sau khi tiêm vaccine cho thấy.
Tác dụng tích cực của tiêm tăng cường có thể bắt đầu ngay sau 7 ngày.
Trong thử nghiệm, tỷ lệ những người được tiêm mũi Pfizer tăng cường mắc COVID-19.
Có triệu chứng thấp hơn nhiều trong thời gian từ một tuần cho đến 2 tháng sau khi tiêm mũi tăng cường.
So với những người chỉ tiêm mũi tăng cường giả dược.
Kết quả có thể tương tự với mũi tiêm Moderna tăng cường.
Đối với vaccine Johnson Johnson.
Các nhà nghiên cứu cho hay, khi tiêm nhắc lại vào thời điểm 6 tháng sau mũi tiêm duy nhất.
Mức độ kháng thể tăng gấp 9 lần một tuần sau đó.
Các mức kháng thể đó tiếp tục tăng lên cao gấp 12 lần sau một tháng tiêm nhắc lại.
Theo những nghiên cứu hiện có, nếu dùng vaccine Pfizer để tiêm mũi 3 sau khi đã tiêm mũi 2 AstraZeneca.
Có lẽ tác dụng phụ sẽ nặng hơn một chút nhưng không đáng lo ngại.
Hơn nữa, lợi ích của mũi tăng cường là rất lớn khi tăng mạnh khả năng bảo vệ trước COVID-19.
Nghiên cứu của Đại học Oxford cho thấy trong số những người được tiêm mũi 1 là AstraZeneca, mũi 2 là Pfizer.
Có khoảng 78% bị mệt mỏi so với 53% số người tiêm đủ hai mũi Pfizer.
Trong khi đó, khoảng 65% những người tham gia nghiên cứu bị đau đầu khi tiêm trộn AstraZeneca với Pfizer.
Những triệu chứng khác như là đau khớp, sốt và đau nhức cơ cũng có tỷ lệ tương tự.
Nhìn chung, tác dụng phụ không kéo dài, thông thường chỉ trong khoảng 2 ngày.
nghiên cứu trên astrazeneca cho thấy
Xét đến tác động của mũi ba, tức là mũi vaccine tăng cường.
Tuy nhiên, nó cũng cho thấy nếu sử dụng cùng loại vaccine để chích mũi ba.
Tác dụng phụ có thể ít hơn so với đổi sang vaccine khác nếu hai loại này khác công nghệ.
Dù có thể có tác dụng phụ, lợi ích của việc tiêm mũi ba là có thật.
Một nghiên cứu của Cơ quan An ninh Y tế Vương quốc Anh UKHSA được công bố gần đây cho thấy rằng.
Tuần sau khi tiêm liều tăng cường của Pfizer, khả năng bảo vệ khỏi nhiễm bệnh là 90.
Ở những người đã tiêm AstraZeneca trước đó.
Và 94% đối với Pfizer.
Dù chưa có dữ liệu về khả năng bảo vệ chống nhập viện hay là tử vong sau mũi ba.
Giáo sư Wei Shan Lim thuộc Ủy ban hỗn hợp về tiêm chủng và miễn dịch Anh cho rằng.
Tỷ lệ nhiễm này có lẽ còn cao hơn 93.
Nhìn chung, những tác dụng phụ phổ biến nhất khi tiêm ba mũi là sốt, nhức đầu, mệt mỏi và đau tại chỗ tiêm.
Tuy nhiên, hầu hết các biểu hiện này đều nhẹ hoặc trung bình.
Một số người còn gặp phải các triệu chứng như là tiêu chảy, nôn mửa, đau cơ và khớp.
Theo Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ CDC.
Ngoài ra, một số người tiêm liều 3 báo triệu chứng nổi hạch dưới nách.
Nhưng đây là biểu hiện không đáng lo ngại vì nổi hạch là dấu hiệu bình thường.
Cho thấy cơ thể đang xây dựng lớp bảo vệ trước virus corona.
Tuy nhiên, những người không cảm thấy triệu chứng gì sau khi tiêm cũng không cần phải lo lắng.
Trang tin NPR dẫn lời giáo sư dịch tễ học Charles Baker nói rằng.
Nếu không thấy tác dụng phụ gì thì cũng không có nghĩa là vaccine không hiệu quả.
Mà chỉ là phản ứng trong cơ thể của bạn không thể hiện.
Ra ngoài mà thôi. Tạo Moderna, Pfizer cảnh báo vaccine bị giảm hiệu quả trước biến thể Omicron.
Có lẽ thế giới đang chứng kiến cơn tàn phá của dịch bệnh.
Đây là cơn đại dịch khủng khiếp nhất, khiến những người đang sống phải dè chừng và tôn trọng tự nhiên hơn.
Những tưởng tiêm vaccine là có thể an toàn.
Tuy nhiên mới đây, lãnh đạo Moderna, Pfizer cảnh báo vaccine bị giảm hiệu quả trước biến thể Omicron.
Cụ thể, Tổng giám đốc điều hành hãng dược Moderna Stephanie Bancel đã đánh giá.
Vaccine ngừa COVID-19 có khả năng không hiệu quả đối với biến thể Omicron như những biến thể khác.
Trả lời phỏng vấn tờ The Financial Times vào ngày 30 tháng 11.
Lãnh đạo hãng dược Mỹ Moderna nhận định mức độ hiệu quả của vaccine đối với biến thể Omicron.
Khó đạt mức độ như với biến thể Delta.
Ông Bansal nói.
Tôi cho rằng độ hiệu quả sẽ giảm mạnh, tôi chỉ không biết là bao nhiêu.
Vì chúng ta cần chờ dữ liệu, nhưng toàn bộ các nhà khoa học tôi đã liên lạc.
Đều đánh giá rằng chuyện này sẽ không tốt đẹp. Ông Bansal lặp lại. Những nhận định khác cho rằng.
Số lượng đột biến cao ở vị trí protein gai của virus.
Bộ phận giúp virus bám vào tế bào để gây lây nhiễm.
Có thể giúp virus có khả năng kháng vaccine và cần chỉnh sửa các vaccine hiện có.
Những bình luận của ông Bansal đã khiến thị trường tài chính bị ảnh hưởng trước lo ngại.
Những tác động của virus có thể khiến đại dịch kéo dài.
Trước đó, vị lãnh đạo của Moderna ước tính có thể mất vài tháng.
Mới có thể phát triển vaccine hiệu nghiệm trước biến thể Omicron.
Chủ tịch Albert Bourla của hãng Pfizer vào ngày 29 tháng 11.
Cũng cho rằng vaccine hiện nay có thể giảm hiệu quả đối với biến thể Omicron.
Theo CNBC, mặt khác, ông khẳng định tự tin rằng thuốc trị COVID-19 của Pfizer.
Có tên là Paxlovid sẽ hiệu quả trước biến thể này.
Tin tốt là khi nói về liệu pháp điều trị của chúng tôi.
Nó được thiết kế với thực tế được dự báo là hầu hết những đột biến.
Xuất hiện tại phần gai.
Vì vậy điều đó sẽ giúp tôi rất tự tin rằng loại thuốc này sẽ không bị ảnh hưởng bởi virus.
Ông Bourla nói.
Pfizer đã nộp đơn xin phép cơ quan quản lý dược phẩm Mỹ cấp phép sử dụng khẩn cấp cho Paxlovid.
Công ty công bố kết quả thử nghiệm lâm sàng đối với người trưởng thành cho thấy.
Thuốc này giúp giảm tỷ lệ nhập viện và tử vong đến 89.
Khi được uống kết hợp với một loại thuốc HIV trong 3 ngày.
Từ khi biểu hiện triệu chứng covid.

Vừa qua, một vài nghiên cứu mới tại Thụy Điển đã điều tra về độ hiệu quả.
Của việc tiêm phòng covid mười chín đối với nguy cơ nhiễm bệnh có triệu chứng.
Nhập viện và tử vong cho đến 9 tháng sau khi tiêm chủng.
Theo tờ News Medical tại Anh, vaccine đem lại cho người sử dụng đề kháng.
Chống lại virus và bảo vệ cơ thể khỏi nhiễm bệnh, trở nặng hoặc dẫn tới tử vong.
Kết hợp với việc tiêm thêm các loại vaccine đợt 2 và đợt 3.
Nhằm tăng khả năng miễn dịch, đạt miễn dịch cộng đồng.
Tuy nhiên, với việc các biến thể mới của Covid-19 xuất hiện trên thế giới.
Cũng đã khiến cho mức độ hiệu quả của vaccine đang là một điều đáng lo ngại.
Đối với người dân cũng như là Bộ Y tế.
Trước đây, có rất nhiều bài viết về độ hiệu quả khi vaccine bắt đầu được sản xuất.
Và phân phối tiêm cho mọi người.
Mức độ hiệu quả của vaccine chỉ đạt được độ hiệu quả từ 4 tháng đầu.
Giảm dần về sau và hết hoàn toàn sau 6 tháng.
Tuy nhiên, những nghiên cứu đã chỉ ra độ hiệu quả sau 6 tháng lại rất ít.
Những nghiên cứu mới đây.
Tại Thụy Điển đã điều tra hiệu quả của việc tiêm vaccine phòng COVID-19.
Đối với nguy cơ nhiễm bệnh có triệu chứng.
Nghiên cứu từ Đại học Khoa học Công nghệ Hồng Kông HKUST và Đại học Melbourne của Úc.
Vừa công bố trên tạp chí Virus khẳng định rằng các tế bào T của hệ miễn dịch.
Một trong những tường thành quan trọng của cơ thể chống lại COVID-19.
Có hiệu quả trong việc tăng cường phản ứng miễn dịch chống Omicron.
Cho dù biến chủng này có nhiều đột biến.
Nếu bệnh nhân là F khỏi bệnh hoặc là người đã được tiêm chủng.
Kết quả phân tích hơn 1.500 đoạn protein của virus SARS-CoV-2.
Cho thấy biến chủng Omicron không có khả năng trốn tránh các tế bào T đã được huấn luyện.
Sau thời kỳ F hoặc sau tiêm chủng.
Không trốn được hệ miễn dịch có nghĩa là virus vẫn sẽ được loại bỏ hiệu quả.
Để giảm nguy cơ bị nhiễm bệnh hoặc giảm nguy cơ bệnh nặng.
Theo Medical Express, đây là một tin vui bởi trước đó nhiều ý kiến bày tỏ lo ngại.
Các đột biến Omicron sẽ giúp nó dễ dàng thoát khỏi miễn dịch tự nhiên.
Ở F khỏi bệnh, gây tái nhiễm hoặc làm giảm mạnh hiệu quả của vaccine.
Phó giáo sư Ahmed Abdul Qadir từ HKUST cho biết, quá trình phân tích cho thấy.
Lượng đột biến có khả năng nhắm vào tế bào T của Omicron rất ít.
Và hơn một nửa trong số chúng được xác định là kẻ thua cuộc vẫn bị tế bào T nhìn thấy.
Những kết quả này cho thấy rằng khả năng mà Omicron thoát khỏi tế bào T.
Trên diện rộng là rất khó xảy ra.
Dựa trên dữ liệu của chúng tôi.
Dự đoán rằng các phản ứng mạnh mẽ của tế bào T được tạo ra bởi vaccine và bệnh COVID-19.
Trước đó sẽ tiếp tục bảo vệ chúng ta chống lại Omicron như đã làm với các biến thể khác.
Giáo sư Matthew Mackay từ Đại học Melbourne, đồng tác giả khẳng định.
Trước đó, một nghiên cứu từ Đại học Y tế và Khoa học Oregon OSHU của Mỹ.
Công bố trên tạp chí y học JAMA đã chứng minh được phản ứng miễn dịch chéo.
Chống lại mọi biến chủng khác của những người nhiễm xuyên miễn dịch bệnh COVID-19.
Còn gọi là nhiễm đột phá.
Tức thành F sau khi đã tiêm chủng.
Điều này có nghĩa là nếu bạn mắc COVID-19 xuyên miễn dịch bất kỳ biến chủng nào.
Bạn vẫn đề kháng tốt biến chủng đó lẫn các biến chủng khác.
Chứ không hề trần trụi và dễ dàng tái nhiễm biến chủng mới như nhiều người lo ngại.